Sáng nay 8 tháng 11, do thời tiết thuận lợi, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Nam đã nối lại hoạt động tìm kiếm người mất tích do sạt lở ở xã Trà Leng của huyện Nam Trà My và xã Phước Lộc của huyện Phước Sơn.
Tại huyện Nam Trà My, Bộ đội Biên phòng Quảng Nam, Lữ đoàn Công binh 270 Quân khu 5, Công an huyện và Ban chỉ huy quân sự huyện Nam Trà My và lực lượng xã Trà Leng.
Chia làm hai mũi tìm kiếm trên khu vực sông Leng và lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2.
Trong khi đó, người dân địa phương cũng tiếp tục tìm kiếm gần khu vực sạt lở.
Còn tại huyện Phước Sơn, lực lượng chức năng đã cố gắng thông tuyến từ xã Phước Thành vào Phước Lộc.
Công tác tìm kiếm 4 người mất tích tại xã Phước Lộc cũng đang được tiến hành rất khẩn trương.
Trước đó do mưa lớn 2 ngày qua nên công tác tìm kiếm đã phải tạm dừng. Tính đến thời điểm này, tỉnh Quảng Nam vẫn còn 18 người mất tích.